Hà Nội cho phép mở lại rạp chiếu phim từ ngày 10 tháng 2.
Theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, các rạp chiếu phim được mở cửa trở lại từ ngày 10 tháng 2.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa có văn bản về việc thực hiện kết luận của Thường trực Thành ủy tại cuộc họp ngày 7 tháng 2.
Đáng chú ý, Ban cán sự Thành ủy yêu cầu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng chỉ đạo cho phép rạp chiếu phim.
Các cơ sở địa điểm biểu diễn văn hóa nghệ thuật mở cửa đón khách trở lại từ ngày 10 tháng 2.
Bên cạnh đó, triển khai phục vụ các hoạt động tín ngưỡng của nhân dân tại khu di tích thắng cảnh Chùa Hương trước rằm tháng Giêng.
Cũng như các điểm thăm quan, di tích văn hóa lịch sử khác trên địa bàn thành phố.
Không tổ chức lễ hội phù hợp với các chỉ đạo của chính.
Phủ, của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, đáp ứng yêu cầu công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn.
Ngoài ra, nội dung kết luận cũng nêu rõ các phó chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố căn cứ lĩnh vực, địa bàn được phân công phụ trách.
Chỉ đạo các đơn vị quyết liệt triển khai các nhiệm vụ, công việc ngay từ những ngày đầu, tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Trong đó, Phó Chủ tịch Dương Đức Tuấn được giao quyết liệt triển khai các nhiệm vụ thực hiện dự án đầu tư xây dựng đường vành đai 4.
Vùng thủ đô Hà Nội, trình Ban cán sự Đảng ủy ban nhân dân thành phố để báo cáo Thành ủy, Chính phủ.
Đảm bảo trình Quốc hội xem xét trong tháng 5 năm hai nghìn hai mươi.
Cùng với đó, đẩy nhanh tiến độ dự án đầu tư xây dựng đền thờ Ngô Quyền tại khu di tích Cổ Loa.
Dự án đầu tư phục dựng Điện Kính Thiên tại khu di tích Hoàng thành Thăng Long, v.v.
Phó Chủ tịch thành phố Nguyễn Mạnh Quyền được giao nhiệm vụ chỉ đạo nghiên cứu.
Đề xuất việc mở cửa trở lại các dịch vụ vận tải, du lịch, giao thương quốc tế với các phương án phù hợp.
Đẩy mạnh các hoạt động sản xuất kinh doanh, phát triển công nghiệp, nông nghiệp, dịch vụ, làng nghề, v.v.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 8 tháng 2 năm 2021.
Về tình hình dịch COVID-19, thông tin các ca nhiễm mới, tính từ 16 h ngày 7 tháng 2 đến 16 h ngày 8 tháng 2.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận 21.909 ca nhiễm mới.
Trong đó 8 ca nhập cảnh và 21.901 ca ghi nhận trong nước, tăng 5.092 ca so với ngày trước đó.
Tại 63 tỉnh, thành phố, có 14 982 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
hà nội hai chín trăm linh ba nghệ an một bảy trăm mười bảy hải dương một hai trăm bốn mươi năm thanh hóa chín trăm chín mươi tám
hà nội hai chín trăm linh ba nghệ an một bảy trăm mười bảy hải dương một hai trăm bốn mươi năm thanh hóa chín trăm chín mươi tám hòa bình chín trăm chín mươi tám hòa bình chín trăm chín mươi tám
944, Bắc Ninh 897, Vĩnh Phúc 891, Nam Định 886, Đà Nẵng 854, Hải Phòng tám trăm linh.
Phú Thọ 769, Thái Nguyên 649, Bình Định 571, Bắc Giang 498, Thái Bình 398, Quảng Nam ba trăm sáu mươi.
Lâm Đồng 352, Quảng Ninh 336, Ninh Bình 332, Đắk Lắc ba trăm.
Hà Tĩnh 299, Tuyên Quang 265, Thừa Thiên Huế 252, Quảng Bình 242, Hưng Yên 240, Cà Mau 227, Quảng Trị 225, Gia Lai 220, Con Tum 207, Hà Nam một trăm.
Khánh Hòa 183, Lào Cai 183, Bình Phước 181, Quảng Ngãi 177, Sơn La 175, Lạng Sơn một trăm sáu.
Bà Rịa Vũng Tàu 161, Yên Bái 158, Đắk Nông 146, Phú Yên 137, Thành phố Hồ Chí Minh 116, Hà Giang 107, Cao Bằng 100.
Lai Châu 99, Vĩnh Long 88, Bình Thuận 72, Bến Tre 70, Tây Ninh 67, Kiên Giang 59, Trà Vinh 57, Bạc Liêu 52, Bắc Cạn 39, Đồng Tháp 34, Sóc Trăng 30, Cần Thơ 28, Điện Biên 21.
Tiền Giang 17, Ninh Thuận 9, Lộc An 9, An Giang 9, Hậu Giang 9 và Đồng Nai 5.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó, gồm có Điện Biên giảm 220, Quảng Nam giảm 97 và Hà Nội giảm 85.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó, gồm có Nghệ An tăng 470, Hải Dương tăng 400, Bắc Ninh tăng 380.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 13.408 ca một ngày. Đến đây.
các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó gồm có điện biên giảm một trăm hai mươi quảng nam giảm chín mươi
các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó gồm có điện biên giảm một trăm hai mươi quảng nam giảm chín mươi
Ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.373.577 ca, trong đó có 2.123.960 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này gồm có Thành phố Hồ Chí Minh 514.649, Bình Dương 293.000, Hà Nội 153.899, Đồng Nai 99.965 và Tây Ninh 88.600.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Về số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 4.397 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 2.126.777 ca.
Về số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2.263 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 1.489 ca, thở oxy dòng cao HFNC 365 ca, thở máy không xâm lấn 57 ca, thở máy xâm lấn 336 ca và can thiệp ECMO 16 ca.
Về số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày 7 tháng 2 đến 17 h 30 ngày 8 tháng 2, ghi nhận 97 ca tử vong. Tại thành phố Hồ Chí Minh 3 ca, trong đó có một ca từ An Giang chuyển đến.
Tại các tỉnh thành phố khác, Hà Nội 19, Bình Định 8, Đồng Nai 8, Thừa Thiên Huế 7, Bình Phước 5, Hải Phòng 5, Quảng Ngãi 5, Bến Tre 4, Đồng Tháp 4, Bình Thuận 3, Cần Thơ 3, Đà Nẵng 3, Hậu Giang 2, Khánh Hòa 2, Ninh Bình 2, Vĩnh Phúc 2, An Giang 1, Bà Rịa Vũng Tàu 1.
Bạc Liêu 1, Bắc Ninh 1, Đắk Lắc 1, Hải Dương 1, Kiên Giang 1, Lâm Đồng 1, Lào Cai 1, Quảng Nam 1, Sóc Trăng 1 và Thái Bình 1.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 92 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 38.521 ca, chiếm tỷ lệ 1,6% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 120.
Trên 225 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.